2 tháng đầu năm, Việt Nam đã nhập khẩu hơn 65.800 tấn thịt các loại.
Trong đó gia tăng nhập khẩu nhiều nhất là thịt lợn.
2 tháng đầu năm, cả nước đã nhập khẩu hơn 13.800 tấn thịt lợn, tăng.
150% so với cùng kỳ năm 2019.
Ngoài ra cũng nhập khẩu hơn 12.400 tấn thịt bò và gần 13.000 tấn thịt trâu.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, từ đầu năm nay.
Thị trường thịt lợn đã có sản phẩm của lợn nuôi tái đàn.
Dự báo nguồn cung thịt lợn năm nay sẽ đạt khoảng 4 triệu tấn.
Đáp ứng được nhu cầu trong nước và vẫn hướng tới xuất khẩu.